Để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can.
Khám xét nơi ở đối với Trần Tiến Lực, chú quận Ninh Kiều.
Lực là nhân viên công ty Việt Á ở Cần Thơ đã tham gia cùng hai nhân viên.
Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ trong việc kê khống số lượng hàng hóa.
Và lợi dụng để chiếm đoạt khoảng 800 triệu đồng.
Cụ thể, Lực đã có hành vi hợp tác với hai nhân viên Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ.
Để làm thủ tục thanh toán kê khống giá trị hàng hóa là bộ sinh phẩm xét nghiệm.
Và sau đó nhận lại số tiền tương ứng từ công ty Việt Á.
Lực đã rút tiền và trực tiếp hoặc là chuyển khoản cho hai nhân viên của bệnh viện.